Mới đây, nhiều trang mạng xã hội rầm rộ lan truyền thông tin thi hài nữ ca sĩ Phi Nhung đã được đưa về Mỹ vào sáng ngày 6 tháng 10 theo giờ địa phương.
Thông tin này lập tức khiến cộng đồng mạng bất ngờ.
Tuy nhiên, nhiều người lại nghi ngờ tính xác thực của thông tin, bởi trước đó, gia đình Phi Nhung còn thông báo về việc tổ chức lễ tưởng niệm giọng ca Bầu ơi đừng khóc tại Việt Nam, song vẫn chưa thực hiện được.
Theo nguồn tin đáng tin cậy của báo Thanh Niên, là một người rất thân cận với Phi Nhung.
Người này đã lên tiếng phủ nhận sự việc và cho biết đó là tin bịa đặt.
Liên hệ với quản lý của Phi Nhung, người này cũng khẳng định thông tin trên là không chính xác.
Việc Phi Nhung qua đời vào ngày 28 tháng 9 sau thời gian chống chọi với Covid-19 khiến đồng nghiệp lẫn khán giả không khỏi xót xa.
Sau đó, nhiều tin đồn liên quan đến nữ ca sĩ liên tục xuất hiện, như thông tin quản lý của Phi Nhung đã gấp rút thực hiện di chúc theo nguyện vọng của nữ ca sĩ.
Thậm chí, bài viết này còn tiết lộ nữ ca sĩ để lại tài sản cho cả con ruột và con nuôi.
Tuy nhiên, khi trao đổi với báo Thanh Niên, quản lý của Phi Nhung lên tiếng phủ nhận, cho biết đây chỉ là tin đồn không đúng sự thật.